Trong các ngày từ 17 đến 25 tháng 9, Hiệp hội Dệt may Việt Nam tổ chức đoàn doanh nghiệp đi khảo sát thị trường dệt may tại Liên bang Nga.
Trong dịp này, các doanh nghiệp trong nước cũng đã dự lễ khai mạc và có các gian hàng giới thiệu sản phẩm tại hội chợ Textileprom 2019 ở thủ đô Moscow.
Tại hội chợ Textile Prom 2019, các công ty Việt Nam đã mang tới trưng bày một số mặt hàng Việt Nam đang có thế mạnh.
Như áo jacket, quần áo bò, quần áo ngủ cũng như đồ trẻ em, những sản phẩm khá phong phú để giới thiệu tới thị trường Nga. Mục đích của chúng tôi tham gia những cái hội chợ ở các cái thị trường lớn là muốn tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tiếp xúc với những cái thị trường tiềm năng để kết nối với khách hàng và giới thiệu những cái sản phẩm.
Những thế mạnh của mình để có thể khai thác tốt những cái thị trường mà chúng tôi đang hướng tới, những thị trường tiềm năng mà chúng tôi đang hướng tới. Hầu hết các doanh nghiệp Việt Nam tham gia trưng bày giới thiệu sản phẩm tại hội chợ lần này đều có các khách hàng Nga và đang tiếp tục tìm kiếm các khách hàng mới.
Doanh nghiệp ta cần phải tăng cường cái việc tìm hiểu thị trường, tiếp xúc với khách hàng ở đây nhiều hơn nữa, tổ chức nhiều cái đoàn.
Nếu mà doanh nghiệp nào có điều kiện thì chúng ta có thể là ngoài cái việc tham dự cái hội chợ triển lãm.
Chúng ta có thể tổ chức cái đoàn riêng qua gặp gỡ các đối tác để trao đổi.
Tìm tạo cơ hội làm ăn.
Hội chợ dệt may Textilis Prom 2019 là hội chợ hàng đầu về công nghiệp dệt may và tiêu dùng của Nga từ 20 năm qua.
Hội chợ năm nay thu hút hơn 2.000 công ty tham gia triển lãm hàng hóa trên một diện tích 25.000 m hai.
Diễn ra từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 9 tại khu triển lãm VDNKH ở thủ đô Moscow.